Liên tục xử lý các cá nhân đăng tải thông tin xuyên tạc, sai sự thật về hoạt động của ngành ngân hàng, gây hoang mang trong dư luận.
Mặc dù hiện nay hành lang pháp lý và các quy định của pháp luật khá chặt chẽ để xử lý nghiêm các cá nhân, tổ chức có hành vi lợi dụng mạng xã hội.
Để cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Tuy nhiên, với tính ẩn danh trên môi trường mạng, tin giả vẫn lan truyền phức tạp và gây ra nhiều hệ lụy.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay với khách mời là Trung tá Tiến sĩ Nguyễn Thị Thanh Thùy, Phó trưởng khoa luật Học viện An ninh Nhân dân.
Sẽ bình luận cụ thể hơn về câu chuyện này với những giải pháp để ngăn tin giả lan truyền. Mời quý vị cùng theo dõi.
Theo Điều 101 Nghị định 15/2020 NDCP của Chính phủ, quy định phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Đối với hành vi lợi dụng mạng xã hội để cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan, tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 30 triệu đồng đối với hành vi tiết lộ thông tin thuộc danh mục bí mật nhà nước, bí mật đời tư của cá nhân.
Và bí mật khác mà chưa đến mức truy cứu.
theo điều một trăm linh một nghị định mười năm hai nghìn hai mươi ndcp của chính phủ quy định phạt tiền từ mười triệu đồng đến hai mươi triệu đồng đối với hành vi lợi dụng mạng xã hội để cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo thông tin sai sự thật xuyên tạp vù khống xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức danh dự nhân phẩm của cá nhân